Tuần lễ đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp tp hcm năm 2019 vừa khai mạc sáng nay.
Đây là năm thứ ba liên tiếp sự kiện này được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Đại sứ quán Phần Lan tại Việt Nam tổ chức.
Tuần lễ Waves năm 2019 tập hợp hơn 150 doanh nghiệp trong nước và quốc tế với các mô hình khởi nghiệp thành công.
Để giới thiệu đến cộng đồng, kết nối các nguồn lực xã hội, tôn vinh các tập thể, cá nhân có đóng góp tích cực.
Vào hoạt động khởi nghiệp sáng tạo và hơn 30 sự kiện hội thảo, tọa đàm để các nhà quản lý và cộng đồng khởi nghiệp.
Cùng đánh giá, định hướng hoạt động đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp của Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua đó thúc đẩy hơn nữa hoạt động khởi nghiệp sáng tạo trên địa bàn thành phố trong thời gian tới.
Sự kiện lần này còn thể hiện rõ cam kết của chính quyền thành phố trong việc kiến tạo, hỗ trợ và đồng hành.
Cùng cộng đồng khởi nghiệp, sớm đưa Thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố của đổi mới sáng tạo và khởi nghiệp trong cả nước và khu